Mắt, đột ngột bị mất thị lực, đau đầu đột ngột, dữ dội, đau không giống bất kỳ cơn đau đầu nào đã.
Từng có, đặc biệt nếu đi kèm với buồn nôn. Nôn mệt hoặc chóng mặt là những dấu hiệu đột quỵ não.
Mà bạn không nên xem thường. Gặp khó khăn trong việc đi lại, giữ thăng bằng hoặc phối hợp vận động.
Người bị đột quỵ não có thể trở nên vụng về, mất thăng bằng, gặp khó khăn trong việc đi lại hay.
Không thể nâng cả hai tay qua khỏi đầu. Các phương pháp điều trị đột quỵ chủ yếu hiện nay như sử dụng.
Thuốc, sử dụng các thủ thuật can thiệp nội mạch, phẫu thuật, thuyên tắc nội mạch, xạ phẫu lập thể.
Để phân biệt đột quỵ và liệt mặt, cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng.
Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga để hiểu rõ về hai căn bệnh này.
Vâng, đúng là khá nhiều trường hợp là bị liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên thì rất là sợ hãi, nhầm với đột quỵ.
Vì là nó cũng có các triệu chứng gần giống như đột quỵ ở đây là thứ nhất là lệch một bên mặt.
Trong đột quỵ thì cũng lệch một bên mặt và trong liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên cũng lệch một bên mặt.
Cái triệu chứng thứ hai là liên quan đến giọng nói, tức là khi mà người bị đột quỵ thì người ta có thể là bị nói ngọng này.
Nói khó này, hoặc thậm chí là không nói được. Đấy, rất khó khăn khi nói, cấm khẩu.
Thì ở những bệnh nhân mà bị liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên ấy, thì nó cũng có các triệu chứng đấy.
Tuy nhiên nó không rõ bằng, tuy nhiên nó vẫn ảnh hưởng đến giọng nói.
Cho nên hai cái triệu chứng cơ bản đấy của hai cái bệnh.
Đều khá là giống nhau, cho nên người ta rất dễ nhầm.
Tuy nhiên trong cái triệu chứng mà liệt mặt ấy thì nó có một chút khác.
Tức là nếu bệnh nhân đột quỵ ấy, thì có thể là cái rãnh nhăn trán ấy, nó vẫn bình thường.
Tức là mặc dù nó mặt nó bị lệch một bên nhưng ở bệnh nhân đột quỵ thì khi mà bệnh nhân bảo bệnh nhân nhăn trán chẳng hạn.
Thì cái rãnh nhăn trán nó vẫn bình thường.
Còn ở bệnh nhân liệt dây thứ bảy ngoại biên nó mất cái nhăn trán đấy. Đấy.
Do là với triệu chứng tiếp theo.
Là cái triệu chứng mà gây ra yếu tay chân một bên.
Tức là đối với bệnh nhân đột quỵ thì sẽ là một nửa bên người.
Thông thường đa số các trường hợp là một nửa bên người sẽ là yếu, bại hoặc là liệt.
Tuy nhiên ở những bệnh nhân mà liệt dây bảy ngoại vi thì trong rất ít trường hợp.
Thì nó mới có, rất hiếm cũng có nhưng rất hiếm là có yếu tay chân, có liệt tay chân một bên.
Chứ còn đa phần các trường hợp thì tay chân một bên vẫn cử động bình thường.
Thì theo tôi, trong các cái tình huống lâm sàng gặp thông thường.
Thì đây chính là một cái triệu chứng mà mọi người.
Dễ dựa vào để phân biệt nhất.
Tức là nếu mà thấy một bệnh nhân bị méo miệng rồi khó nói.
Nhưng mà tay, chân cả hai bên vẫn là cử động một cách bình thường thì nhiều khả năng.
Đấy là liệt dây bảy ngoại biên chứ không phải là đột quỵ.
Thì cái cách xử trí của chúng ta nó cũng sẽ khác.